Vào thời điểm cuối năm, khi lượng khách có nhu cầu đi lại gia tăng, các hãng hàng không đã ra khuyến cáo với người dân về tình trạng vé giả.
Các hãng hàng không Vietnam Airlines, Pacific Airlines đã có khuyến cáo hành khách lưu ý mua vé trên kênh chính thức để tránh việc mua phải vé giả.
Đồng thời cần cảnh giác trước một số website được thiết kế gần giống website chính thức của các hãng.
Thời gian qua, các hãng hàng không đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng tích cực kiểm tra, xử lý nhiều trường hợp website như trên.
Tuy nhiên, hành khách vẫn cần cảnh giác để tự bảo vệ mình.
Bên cạnh đó, các hãng tiếp tục mong muốn hành khách làm thủ tục trực tuyến trước chuyến bay qua điện thoại, website, ứng dụng di động hoặc tại các quầy tự làm thủ tục.